Còn tại tỉnh Ninh Thuận, sau 3 đợt gánh chịu thiệt hại nặng nề bởi lũ lụt, đến thời điểm cuối tháng 1 năm 2017, nông dân tại Ninh Thuận mới bắt đầu xuống giống vụ đông xuân năm nay, chậm hơn một tháng so với lịch sản xuất hàng năm.
Do mưa bão kéo dài, những ngày gần đây, nông dân xã Phước Nam, huyện Thuận Nam mới tiếp tục cày ải đất và trồng lúa.
Mặc dù nông dân đã mấy lần gieo xạ, nhưng phần nhiều ruộng lúa đều bị ngập trắng nhiều ngày, làm lúa chết hoàn toàn.
Bà con phải tốn chi phí để thuê cơ giới cày ải lại đất, mua lại giống để tiếp tục sản xuất vụ đông xuân muộn.
Gieo là đâu có đầu tư gì được, tại vì là gieo vô là nước ngập ngập rồi, nó bị chết rồi. Bắt đầu tới đợt thứ ba này mới hy vọng được thứ ba này, coi như tháng này cũng tháng giêng này, thời tiết nó ổn định rồi, ít mưa rồi, nó ít lụt rồi, cũng chắc có thể là gặt hái được. Đa số là coi như là không đúng với vụ mùa, không đúng với vụ đông xuân, tức là vụ đông xuân này mới tốt này.
Nhưng quá trễ, nếu mà gieo được hai vừa rồi á thì là đúng vụ, mà ngược lại bị bão lũ phá hư hết.
Được hai là chính xác là cách đây là một tháng thì rất tốt, là đúng vụ của đông xuân luôn.
gia đình anh châu văn khoa
Châu Văn Khoa ở thôn Văn Lâm Ba, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam phải gieo giống lần hai cho 5,6 sào lúa bị ngập với chi phí đầu tư giống hơn 10 triệu đồng.
Nhưng anh cũng đang băn khoăn vì không biết rằng đợt xuống giống lần này có còn bị mưa lũ làm thiệt hại nữa hay không.
Giống cây vụ đông xuân như các hộ dân gieo vừa rồi thì thấy là cây mấy mạ lúa thì mọc rất tốt.
Thì cho vừa rồi cái này giống cũng gieo sớm nhưng mà nó bị ngập lũ.
Thì nó thiệt hại cái này là xuống lần hai.
Trở lại với thủ phủ muối Diêm Dân ở huyện Ninh Hải, chúng tôi chứng kiến cảnh diêm dân tất bật cho việc cải tạo lại ruộng muối bị mưa lũ làm sạt lở bờ, hư hỏng mặt nền ruộng.
Gió nó vậy là làm cũng như nó hư hết, thiệt hại hết hết luôn, giống này hết luôn á. Rồi giờ làm lại.

Nhiều diêm dân cho biết cực nhất là khâu làm lại da ruộng muối, bởi tốn rất nhiều thời gian để xới và cào bỏ một lớp đất bị sủi và bong tróc trên nền mặt ruộng do nước mưa tích tụ nhiều ngày, làm cho nền đất được tạo bằng nước ót, nước biển có độ mặn thấp, gọi là da ruộng. Trước đó bị xâm ngọt, nền da bị xì nhiều chỗ.
Sau đó, dùng đầm gỗ đầm cho toàn bộ nền mặt ruộng bằng phẳng và dẫn nước ót vào lại ruộng để tạo lớp da mới rồi sản xuất lại.
Nếu cải tạo lại nền ruộng không bảo đảm thì khi bơm nước biển vào, ruộng không giữ được nước và nước theo các chỗ bị xì ngấm hết xuống đất, lượng muối kết tinh không đạt năng suất và chất lượng kém.
Công việc này hầu như phải làm thủ công thì diêm dân mới có thể kiểm tra được độ kín của nền ruộng.
Thường thì vào thời điểm này của những năm trước đây, diêm dân đã thu hoạch mùa vụ Tết. Nhưng năm nay hầu như các ruộng muối đều bị thiệt hại, diêm dân như trắng tay cả mùa vụ.
Phải đợi sau Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, nếu thời tiết nắng khô thì mới mong thu hoạch được mùa vụ mới. Thời điểm mưa thì đa số thì.
công việc này hầu như phải làm thủ công thì diêm dân mới có thể kiểm tra được độ kín của nền ruộng
Phát triển tốt, năng suất 12 tạ một hectare với giá bán 30 đồng.
Kg sau khi trừ.
Chi phí, bà con thu lãi trên.
mươi triệu đồng một vụ một hectare.
Nhờ có thu nhập từ việc trồng mè.
Mà gia đình ông Bay Thanh Nếu.
Không nằm trong danh sách nhận gạo cứu đói.
Và có điều kiện chuẩn bị cúng tổ tiên.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Mùa hạn năm vừa rồi nắng hạn.
Quá khô khan không có nước.
Thì mình cũng làm đón Tết thì cũng làm.
Một mâm vậy thôi để cúng cho.
Bà cho đi vui thì cũng ăn cho.
Vui vậy đó mà thì người ta.
Cúng người ta Tết mừng Tết.
Mình cũng là mình cũng mừng.
Ông bà mình không nhiều thì.
Mình làm một mâm thì ông bà.
Mình kêu ông bài mình về.
trong năm hai nghìn mười sáu
Đồng bào Raglai.
Ở Ninh Thuận đã chuyển đổi hơn.
Hectare các loại cây trồng.
Ngắn ngày, không chỉ tiết kiệm nước.
Mà còn nâng cao độ phì của đất.
Tạo việc làm cho lao động trong những tháng.
Mùa khô hạn.
Về trước mắt tạm thời thì huyện cho chủ trương.
Để bà con sử dụng các cái vùng.
Ven suối lòng hồ để sản xuất.
Có những cái lương thực.
Thực phẩm để có trong thời gian ngắn.
Về lâu dài thì huyện.
Đã tiếp tục quy hoạch rà soát.
Lại những cái đất đai.
Đảm bảo chuyển đổi những cơ cấu.
Cây trồng vật nuôi cho nó phù hợp.
Nhất là chuyển đổi từng cây mà.
Tiết kiệm nước, chuyển sang.
Cây chịu hạn.
Và đảm bảo.
Được cái lương thực thực phẩm.
Cho người dân cũng như là.
Sản phẩm hàng hóa tiêu thụ trên thị trường.
Niềm vui đến từ những thành quả.
Của nông dân sau 5 tháng miệt mài.
Lao động với khát khao vươn lên làm giàu.
Trên những nương rẫy.
Một thời hoang hóa đã trở thành lợi thế.
Giúp đồng bào ổn định cuộc sống.
Trong mùa nắng hạn sau này.
Trong khắc nghiệt và khó khăn của biến đổi khí hậu.
Chính sự cần cù sáng tạo trong.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng đã giúp.
Người dân Nam Trung Bộ tìm ra.
Giải pháp thoát nghèo bền vững.
Tuy nhiên, để thích ứng với biến đổi khí hậu.
Rất cần những chiến lược dài hạn.
Của Chính phủ và các ngành có liên quan.
Trong đầu tư và quy hoạch.
Các vùng sản xuất, ứng dụng khoa học.
Công nghệ để giảm thiểu thấp nhất.
Tác động của thiên tai với sản xuất.
Đến đây, chương trình Nông nghiệp.
Chuyển động của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, quý vị.
Quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nông nghiệp chuyển động.